Ngày 12 tháng 6, Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động.
người việt nam ưu tiên dùng hàng việt nam giai đoạn hai nghìn chín hai nghìn mười chín
Từ năm 2009 đến nay, thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hơn 35.000 đợt tuyên truyền với gần 3 triệu lượt người tham dự.
Tổ chức gần 90 hội chợ triển lãm, gần 170 cuộc đưa hàng Việt về nông thôn, khu đô thị và công nghiệp.
Nhờ đó đã tạo được sự tham gia hưởng ứng tích cực của các tầng lớp nhân dân và doanh nghiệp.
Hiện hầu hết các siêu thị lớn như Co.opmart, Big C, Vinmart bày bán hàng Việt lên tới 70.
Đại đa số người Việt đã thường xuyên sử dụng hàng hóa thương hiệu Việt.
Trong thời gian tới, Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Thành phố Đà Nẵng tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động phối hợp theo sát diễn biến thị trường.
Kiểm tra kiểm soát chống buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
Cũng như xây dựng các mô hình để cuộc vận động tiếp tục lan tỏa.